Ngày hôm nay, nhiều đảng bộ trực thuộc Trung ương đã tổ chức đại hội nhiệm kỳ.
Được sự phân công của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đến tham dự và phát biểu chỉ đạo tại các đảng bộ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng 14 tháng 10, tham dự Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Sóc Trăng lần thứ 14, đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Biểu dương thành quả mà Đảng bộ và nhân dân Sóc Trăng đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí nhấn mạnh, Sóc Trăng cần chú trọng huy động, phát huy các nguồn lực nội tại kết hợp với nguồn lực bên ngoài.
Hội nhập để làm đòn bẩy phát triển kinh tế xã hội, tự lực tự cường.
Cùng với đó, xây dựng tổ chức đảng trong sạch vững mạnh, đủ sức chiến đấu, nâng cao năng lực lãnh đạo xã hội.
Xây dựng khối đoàn kết trong Đảng, tranh thủ sự hỗ trợ phối hợp của các ngành địa phương để phát triển.
Xây dựng Sóc Trăng ngang tầm với truyền thống lịch sử, tiềm năng của tỉnh.
Cùng ngày, tham dự khai mạc Đại hội Đảng bộ tỉnh Bình Dương lần thứ 11.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Lắng nghe quyết tâm của Đảng bộ tỉnh Bình Dương trong nhiệm kỳ tới.
Sẽ đưa tỉnh Bình Dương phát triển kinh tế theo hướng hiện đại hóa.
Trở thành trung tâm công nghiệp phát triển đô thị thông minh, văn minh, hiện đại.
Cũng trong sáng ngày 14 tháng 10, Đại hội đại biểu lần thứ 11 Đảng bộ tỉnh Long An đã khai mạc.
Tham dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Trần Cẩm Tú nhấn mạnh, bên cạnh những thành tích đã đạt được.
Thẳng thắn nhìn nhận, đánh giá, phân tích, làm rõ hơn những hạn chế yếu kém. Đồng chí đề nghị đại hội cần tập trung thảo luận.
Đề ra những giải pháp thiết thực, khả thi để phấn đấu thực hiện mục tiêu Long An giữ vững vị trí dẫn đầu.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long và trở thành tỉnh phát triển khá trong vùng kinh tế trọng điểm phía Nam trước năm 2030.
Tại Thái Bình, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đã dự và chỉ đạo khai mạc Đại hội Đảng bộ tỉnh Thái Bình lần thứ 20.
Đồng chí đề nghị nhiệm kỳ tới, Đảng bộ tỉnh Thái Bình cần đặc biệt quan tâm xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Đội ngũ cán bộ các cấp thật vững mạnh về chính trị tư tưởng, đoàn kết, thống nhất, tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đẩy mạnh cơ cấu lại nền kinh tế và các ngành, lĩnh vực gắn với đổi mới, mô hình tăng trưởng theo hướng phát triển ngành.
Và sản phẩm có lợi thế cạnh tranh phù hợp với tiềm năng và thế mạnh của địa phương.
Tham dự và chỉ đạo khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Đắk Lắk lần thứ 17 vào sáng nay ngày 14 tháng 10.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao nhấn mạnh.
Đắk Lắc có tính đặc trưng riêng của một tỉnh miền núi, có tiềm năng lớn về tài nguyên đất ba gian, thuận lợi cho việc phát triển các loại cây công nghiệp giá trị cao.
Phát triển chăn nuôi, trồng rừng, nhiều tiềm năng phát triển cây công nghiệp chế biến, công nghiệp năng lượng tái tạo, du lịch.
Đồng chí cho rằng phát huy tối đa các tiềm năng lợi thế, Đắk Lắk sẽ thực sự trở thành trung tâm của vùng Tây Nguyên.
Sáng ngày 14 tháng 10, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tham dự và chỉ đạo khai mạc Đại hội Đảng bộ tỉnh Phú Yên lần thứ 17.
Đồng chí nhấn mạnh, đại hội cần tập trung trí tuệ, đề cao trách nhiệm, lựa chọn bầu những đồng chí có phẩm chất, năng lực, uy tín.
Sự quy tụ đoàn kết vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, đủ số lượng, cơ cấu hợp lý.
Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ mới phải là một tập thể vững mạnh, gương mẫu, tiêu biểu cho trí tuệ và bản lĩnh chính trị của Đảng bộ.
Lãnh đạo thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội đề ra, xứng đáng với niềm tin và mong đợi của cán bộ, đảng viên và nhân dân tỉnh nhà.
Với chủ đề nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ, phát huy sức mạnh đoàn kết các dân tộc, đẩy mạnh đổi mới toàn diện.
Tạo đột phá trong phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh, quyết tâm xây dựng tỉnh Điện Biên phát triển nhanh và bền vững.
Sáng nay ngày 14 tháng 10, Đại hội Đảng bộ tỉnh Điện Biên lần thứ 14, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã dự và đề nghị đại hội tập trung, nghiêm túc thảo luận.
Phân tích một số tồn tại, hạn chế trong công tác xây dựng Đảng, từ đó rút ra những bài học kinh nghiệm và đề ra những nhiệm vụ giải pháp cụ thể.
Thiết thực, mang tính đột phá để khắc phục trong thời gian tới.
Phát biểu tại lễ khai mạc Đại hội Đảng bộ tỉnh Vĩnh Phúc lần thứ 17 vào ngày 14 tháng 10.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, đồng tình với các định hướng phát triển.
Quan điểm, mục tiêu, chỉ tiêu, các nhiệm vụ giải pháp chủ yếu, nhiệm vụ trọng tâm và các khâu đột phá đã đề ra trong báo cáo chính trị trình đại hội.
Đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu tỉnh cần khai thác mọi nguồn lực để tập trung đầu tư các công trình trọng điểm mang tính liên vùng.
Liên tỉnh, đặc biệt là kết cấu hạ tầng giao thông, chú trọng bảo đảm hài hòa giữa tăng trưởng kinh tế với phát triển văn hóa con người.
Giải quyết các vấn đề xã hội, không ngừng nâng cao đời sống vật chất, tinh thần của nhân dân.
Sáng nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bắc Giang lần thứ 19, nhiệm kỳ 2020-2025 chính thức khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án tối cao dự và chỉ đạo đại hội.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình gợi mở một số nội dung cần tập trung thảo luận, đánh giá, nhất là những thuận lợi, khó khăn, tiềm năng lợi thế về liên kết vùng, đất đai, văn hóa của tỉnh để phát huy thế mạnh, hoàn thành các mục tiêu đề ra.
Trong đó tập trung rà soát, quy hoạch tổng thể tỉnh đến năm 2035, tầm nhìn đến năm 2050, quan tâm phát triển đồng bộ cả công nghiệp và nông nghiệp theo hướng bền vững, nâng cao chất lượng giáo dục.
Chăm lo đời sống vật chất, tinh thần, sức khỏe cho nhân dân, xây dựng Đảng, hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, phấn đấu đưa Bắc Giang phát triển vượt bậc, vững chắc, dẫn đầu cả nước trong thời gian tới.
Phát biểu chỉ đạo Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bình Thuận lần thứ 14 vào sáng ngày 14 tháng 10, Đại tướng Lương Cường, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Ghi nhận và đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và cán bộ nhân dân tỉnh Bình Thuận đã đạt được trong nhiệm kỳ qua.
Đồng chí nhấn mạnh trong thời gian tới, Đảng bộ tỉnh Bình Thuận cần tiếp tục quán triệt thật sâu sắc quan điểm xây dựng Đảng.
Đồng chí đề nghị Đại hội phát huy dân chủ, nêu cao tinh thần trách nhiệm để lựa chọn nhân sự có đủ tiêu chuẩn, điều kiện, có tinh thần đoàn kết, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm và dám đột phá vì lợi ích chung của cộng đồng để bầu vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh khóa 14.
Thưa quý vị, sáng nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã họp phiên chủ bị với sự chủ trì của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Phiên chủ bị có sự tham dự của đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng.
Tổng số đại biểu dự đại hội được triệu tập là 444 đại biểu, thuộc 63 đảng bộ quận huyện cấp trên cơ sở.
Đại hội sẽ bầu 61 người.
Vào Ban Chấp hành Đảng bộ khóa 11. Báo cáo thẩm tra tư cách đại biểu sẽ tổng hợp các báo cáo tình hình tổ chức đại hội.
Việc bầu cử đại hội của 63 đảng bộ quận huyện cấp trên cơ sở dự Đại hội đại biểu Đảng bộ thành phố lần thứ 11.
Chiều nay ngày 14 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Khánh Hòa lần thứ 18, nhiệm kỳ 2020-2025 đã họp phiên bế mạc, kết thúc thành công tốt đẹp sau 3 ngày làm việc.
Đại hội đã dân chủ thảo luận.
Nhất trí thông qua nghị quyết về phương hướng mục tiêu của Đảng bộ từ nay đến năm 2020.
Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Khánh Hòa nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 50 đồng chí.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy gồm 16 đồng chí.
Đồng chí Nguyễn Khắc Định, Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa khóa 17 được tín nhiệm bầu làm Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa khóa 18, nhiệm kỳ 2020-2025.
Ngày 14 tháng 10, Đại hội Đảng bộ tỉnh Hậu Giang lần thứ 14, nhiệm kỳ.
đại hội đảng bộ tp hcm lần thứ mười năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm đã kết thúc thành công
Đại hội thảo luận và nhất trí thông qua nghị quyết của Đảng bộ nhiệm kỳ 2020-2025 và bầu Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2020-2025 gồm 50 đồng chí.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy 16 đồng chí.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy 10 đồng chí.
Đồng chí Lê Tiến Châu tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy Hậu Giang khóa 14.